Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Trưa nay, Sở Y tế Hà Nội thông báo từ 6 giờ đến 12 giờ ngày 3 tháng 9, thành phố có thêm 30 ca mắc mới.
Trong đó 5 ca tại cộng đồng, 18 ca tại khu cách ly và 7 ca tại khu vực phong tỏa.
Các ca mắc mới phân bổ theo quận huyện như sau.
Thanh Xuân 13 ca, Thanh Trì 6 ca, Đống Đa 5 ca, Hai Bà Trưng 4 ca, Hoàng Mai, Đan Phượng đều 1 ca.
Trong sáng nay, lực lượng chức năng tạm thời phong tỏa chốt chặn tại ngách 32.
Ngõ 76 phố An Dương, quận Tây Hồ với số dân là hơn 4.000 người do liên quan đến một ca dương tính mới phát hiện.
Từ đêm qua, Trung tâm Y tế quận Tây Hồ đã lấy hơn 700 mẫu xét nghiệm sàng lọc.
Trong khi đó tại quận Thanh Xuân, ông Chu Xuân Sơn, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Thanh Xuân Nam cho biết.
Tối qua, phường đã quyết định phong tỏa khu nhà tập thể G7 và ngõ 477 Nguyễn Trãi trong 7 ngày.
Cho đến ngày 9 tháng 9, sau khi xác định 6 ca dương tính tại khu vực này.